các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thường Tín cho biết, ngày 27 tháng 11, nữ sinh lớp 9 này đã đi tiêm vaccine COVID-19 theo kế hoạch của thành phố.
Trong quá trình theo dõi sau tiêm, sức khỏe của nữ sinh này vẫn ổn định.
Đến sáng ngày 28 tháng 11, nữ sinh được đưa đến bệnh viện huyện Thường Tín để điều trị.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Bạch Mai. Tuy nhiên, nữ sinh này đã không qua khỏi.
Theo ông Vũ Cao Cương, vào chiều ngày 29 tháng 11, Hà Nội sẽ tổ chức họp hội đồng chuyên môn.
Với các chuyên gia để đánh giá và đi đến kết luận về nguyên nhân tử vong của nữ sinh lớp 9 này.
Hà Nội bắt đầu tiêm vaccine covid mười chín hóa đã xuất hiện một nhóm người lớn bị sốc phản vệ phải nhập viện.
Cụ thể có 10 trường hợp phản ứng nặng sau khi tiêm, tất cả được xử trí cấp cứu.
Điều trị theo phương án xử trí và theo phác đồ quy định của Bộ Y tế.
Đến nay có 4 trường hợp tử vong, nguyên nhân các trường hợp tử vong được kết luận là do sốc phản vệ.
Sau tiêm vaccine Verocell ngừa COVID-19. Sau sự cố này, Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa đã đề nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh tạm dừng tiêm vaccine Verocell lô.
B 2021 103398 trên phạm vi toàn tỉnh, trong khi chờ Bộ Y tế quyết định việc xử trí.
Đối với lô vaccine Verocell thuộc lô nêu trên, đồng thời lấy mẫu gửi viện kiểm định vaccine.
Và sinh phẩm y tế để kiểm định. Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi Bộ Y tế.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa về sự cố sau tiêm chủng vaccine COVID-19 tại Thanh Hóa.
Một trong những nguyên nhân được các bác sĩ hội đồng chuyên môn nêu ra trong kết luận chính thức.
Về các ca tử vong trước đó là do sốc phản vệ.
Vậy những dấu hiệu nào để nhận biết sốc phản vệ với các dấu hiệu bệnh thông thường khác?
Và những nhầm tưởng về phản vệ sau tiêm vaccine hay gặp nguy hiểm như thế nào?
Mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe các phản ứng sau tiêm nhưng không phải do vaccine COVID-19.
Sốt là phản ứng thường gặp sau tiêm, với bất kỳ vaccine nào cũng có thể gặp phản ứng này.
Với vaccine phòng COVID-19 Vaxzevria của AstraZeneca, được ghi nhận khoảng 40% bệnh nhân có sốt sau tiêm.
Trong đó, 7,6% sốt trên 38 độ C. Đây không phải là phản ứng nguy hiểm, nhưng nếu sốt trên 38,5 độ C.
Thì cần sử dụng thuốc hạ sốt để kiểm soát nhiệt độ cơ thể, tránh các bệnh nhân nhập viện do đột quỵ ở thời điểm này.
Dù có tăng cao, nhưng nguyên nhân không phải là do tiêm vaccine COVID-19.
Để tránh đột quỵ, nhồi máu cơ tim, tai biến mạch máu não, chúng ta phải đi khám sức khỏe định kỳ.
Trong nhà có người trên 50 tuổi phải có máy đo huyết áp cá nhân để thi thoảng tự kiểm tra huyết áp.
Đừng đợi đến lúc khám trước tiêm mới phát hiện ra thì đã muộn.
Tiêm vaccine covid không đáng lo ngại như bạn nghĩ.
Cho đến hiện nay, khi dịch Covid-19 đã bùng phát, thậm chí là khó kiểm soát ở nhiều nơi.
Nhưng một số người vẫn còn e ngại về sự an toàn của vaccine COVID-19.
Một số người lo rằng do vaccine mới được cấp phép khẩn cấp, chưa qua thời gian kiểm chứng.
Nhưng chúng ta cần phải hiểu rằng khi đã được cơ quan quản lý thuốc và thực phẩm Mỹ cấp phép.
Dù là cấp phép khẩn cấp thì vaccine đó đã đạt về độ an.
Toàn và hiệu quả, một số lại lo ngại về việc vaccine gây biến đổi vật chất di truyền của cơ thể.
Tuy nhiên, các vật liệu của vaccine sẽ nhanh chóng được hàng rào miễn dịch như tế bào, dịch thể.
Thực bào, cơ chế miễn dịch tự nhiên và hệ thống bài tiết của cơ thể nhanh chóng đào thải ra ngoài.
Bộ gen của con người hoàn toàn không dễ bị biến đổi.
Bởi nếu bộ gen có dễ bị biến đổi thì con người chỉ sống được vài năm do đột biến, tế bào bất thường.
Luôn luôn được sinh ra trong quá trình tăng trưởng và phát triển.
Nhưng nó thường nhanh chóng được hệ miễn dịch phát hiện và tiêu diệt để chúng ta duy trì được cơ thể khỏe mạnh.
Cũng có nhiều ý kiến băn khoăn trước tác dụng của vaccine quá ngắn.
Sau khi đã tiêm đủ vaccine mà vẫn nhiễm COVID-19, vẫn có ca tử vong do COVID-19 sau khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Về vấn đề này, chúng ta cần biết rằng cơ chế tác động của vaccine COVID-19 chỉ ngăn ngừa virus xâm nhập tế bào và gây bệnh.
Chứ nó không phải là lá chắn thần kỳ ngăn chặn được virus bám vào cơ thể hoặc xâm nhập vùng mũi họng.
Đã tiêm vaccine dù virus vẫn tồn tại ở mũi họng, qua xét nghiệm vẫn dương tính.
Nhưng nó không vào được tế bào hoặc vào ít, không gây bệnh được hoặc là có nhưng nhẹ.
Khi không vào được tế bào, virus không nhân lên được, do đó nhanh chóng bị xóa sổ.
Đó là cách mà vaccine có thể bảo vệ hàng tỷ người trên thế giới này.
Trong đó có chúng ta.
Vì vậy, việc tiêm ngừa vaccine COVID-19 không đáng sợ như một số người vẫn đang lo lắng.
Đánh giá từ tháng 12 năm 2000.
Cho đến tháng 7 năm 2021 với 182 triệu liều vaccine tại Mỹ cho thấy.
Vaccine không làm gia tăng nguy cơ tử vong trên bất cứ nhóm nào.
Khám sức khỏe định kỳ, phát hiện và điều trị bệnh nền là cực kỳ quan trọng.
Nó làm giảm thiểu rủi ro cho chúng ta trong mọi hoàn cảnh, mọi thời điểm.